Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do hội tụ gió suy yếu dần nên những cơn mưa rào tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ chỉ còn xuất hiện vào lúc chiều tối.
Dù mưa có xu hướng giảm đi, nhưng trong cơn rông vẫn có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngoài ra nguy cơ về sạt lở đất vẫn luôn tiềm ẩn nên người dân tại đây cần chủ động phòng tránh.
Mưa giảm nên nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần.
Ngày đêm ở mức là 25 đến 35 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ từ 1 cho đến 2 độ trong những ngày tiếp theo.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Trong những ngày tới, mưa rông cũng giảm dần, nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Cũng như là nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất rất nguy hiểm.
Nên nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng tăng dần.
Cao nhất ngày mai ở mức là từ 31 đến 34 độ và sẽ còn tăng nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Dọc các tỉnh duyên hải miền Trung thì nắng nóng cũng gia tăng.
Trong 3 ngày tới, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày có nắng từ sớm.
Với cường độ nắng mạnh, trời nóng rát lúc trưa chiều với mức nhiệt độ lúc này là 35 ba mươi 37 độ.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm giảm thấp nên nguy cơ cháy nổ, cháy rừng luôn tiềm ẩn.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận cũng tiếp tục có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất là 35 ba mươi bảy độ, có nơi còn vượt ngưỡng 37 độ.
Nền nhiệt cao tác động sâu đến sản xuất và đời sống của người dân.
Nên quý vị cần hạn chế làm việc ngoài trời vào khoảng thời gian trưa chiều để đảm bảo sức khỏe.
Gió mùa Tây Nam hiện không hoạt động mạnh nên tại khu vực Tây Nguyên.
Trong thời kỳ 3 ngày tới vẫn có nắng nhiều.
Mưa rông chỉ xuất hiện rải rác về lúc chiều tối trong thời đoạn ngắn.
Trong cơn rông thì người dân cần chủ động đề phòng nguy cơ xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ không có sự biến động đáng kể, chỉ dao động ở mức là từ 21 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối, nhưng người dân.
Vẫn cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Còn ban ngày thì có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất ở ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.